Hiện được đầy đủ các y lệnh của nhân viên y tế. Tuy nhiên, tình trạng của bệnh nhân hiện nay vẫn còn nặng, còn cần nhiều tuần để cai máy thở và phục hồi chức năng vận động cùng với các chức năng khác.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.